Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam lần này, hai bên sẽ trao đổi các phương hướng chiến lược, biện pháp cụ thể nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Bắt kịp với những chuyển biến nhanh chóng hiện nay của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, hỗ trợ lẫn nhau phát triển bền vững, thịnh vượng, thúc đẩy hợp tác giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương.
Trong đó có Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC, Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM và Liên Hợp Quốc.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Lý Hiển Long và đoàn cấp cao Cộng hòa Singapore sẽ diễn ra vào sáng ngày thứ Năm 23 tháng 3.
Ngay sau đó, thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lý Hiển Long sẽ tiến hành hội đàm.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật thủy sản sửa đổi.
Nhiều vấn đề chung quanh những hành vi cấm trong hoạt động thủy sản và quy định về hoạt động kiểm ngư đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Phát biểu ý kiến tại phiên họp sáng nay, đại diện Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bày tỏ băn khoăn về tình trạng thủy sản ngày càng bị tận diệt với nhiều cách như kích điện, sử dụng thuốc nổ hoặc đánh bắt cá đang trong mùa sinh sản.
Tôi đề nghị trong cái điều ấy, cái bố cục ở đây thì cần phải có những cái cụ thể quy định về cái quản lý nhà nước ở trong cái điều 7 là những cái khu vực được đánh bắt.
Những cái mùa nào phải cấm, đặc biệt là những cái mùa cá mà sinh sản.
Thế rồi những cái khu vực ven bờ, những cái khu vực bảo tồn nó phải cụ thể hóa nó ra.
Tôi đề nghị cái thứ nhất. Cái thứ hai là cũng phải cấp cái hạn ngạch để đánh bắt.
Nhưng bây giờ chúng ta đánh vô tội vạ, đánh bao nhiêu cũng được, có khi là đánh hết.
Nhiều thành viên của Ủy ban Thường vụ đồng tình với kiến nghị của Thượng tướng Phạm Ngọc Minh.
Cái luật mình rõ, luật mình cũng rõ cái này.
Thế là mình phải cấm cái gì, cấm thì phải cấm những cái gì?
Trong những cái cấm của các đồng chí nêu đây.
Thì cái cơ bản không có. Cái cơ bản không có.
Ví dụ như tuyến bờ thì anh cái lưới cá nhỏ hơn thì lưới dày hơn.
Tuyến là lòng thì tương đối tí và tuyến khơi thì phải lưới to.
Cũng tại phiên thảo luận sáng nay, quy định về lực lượng kiểm ngư cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều của thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một số ý kiến cho rằng không thành lập thêm hệ thống kiểm ngư tại địa phương.
Mà vẫn giữ nguyên tổ chức và hoạt động như hiện tại.
Đó là kiểm ngư Trung ương.
Có các tri cục tại các vùng, gọi tắt là kiểm ngư vùng.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng nên đề xuất thành lập hệ thống kiểm ngư tại 28 tỉnh ven biển như dự thảo luật.
Với lý do lực lượng thanh tra chuyên ngành địa phương hiện nay đang hoạt động theo luật thanh tra.
Không có các công cụ hỗ trợ đi kèm, chưa có các chế tài cưỡng chế như các kiểm ngư viên.
Đặc biệt là không được hưởng chính sách, chế độ khi thực hiện thanh tra trên biển như kiểm ngư viên.
Sáng 21 tháng 3, đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Tổ trưởng tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã có buổi kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ.
Do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải.
Mở đầu buổi làm việc, ông Mai Tiến Dũng cho biết trong tổng số 610 nhiệm vụ được giao.
Đã hoàn thành 510 nhiệm vụ với 100 nhiệm vụ chưa hoàn thành, có 95 nhiệm vụ trong thời hạn, 5 nhiệm vụ quá hạn.
Trước khi tổ công tác xuống kiểm tra và làm việc với Bộ Giao thông Vận tải.
Thủ tướng Chính phủ truyền đạt 9 vấn đề cần lưu ý với Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó có vấn đề về tình hình tai nạn giao thông, xe dù bến cóc.
Về vấn đề nạo vét các luồng đường thủy nội địa đang là vấn đề gây bức xúc dư luận.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng nhấn mạnh, khi cấp phép nạo vét lòng sông, các doanh nghiệp lợi dụng việc này để khai thác cát.
Khai thác nạo vét ngay sát bờ làm sạt lở bờ sông, thay đổi dòng chảy.
Thậm chí vừa rồi có chuyện lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh còn bị đe dọa, gây mất ổn định an ninh trật tự và bức xúc ở địa phương.
Nó cho thấy việc khai thác cát trái phép đem lại lợi nhuận kinh khủng, lỗ hổng này nếu không quản lý tốt sẽ gây thất thu rất lớn cho nhà nước.
Công tác điều tra nguyên nhân dứa chết bất thường. Thưa quý vị và các bạn, khi thành lập các khu bảo tồn biển thì một trong những vấn đề khó khăn là giải quyết việc làm cho những hộ dân đang sinh sống bằng các nghề ảnh hưởng.
Đến phát triển nguồn thủy sản cũng như tác động xấu đến môi trường.
Khu bảo tồn biển Lý Sơn cũng không là ngoại lệ.
Tại Lý Sơn thì công tác bảo tồn biển đang bắt đầu triển khai, nhưng chính sách chuyển đổi nghề, hỗ trợ cho người dân vùng ảnh hưởng thì vẫn chưa được thực thi.
Điều này gây khó cho người dân bản địa cũng như ảnh hưởng đến quá trình bảo tồn thiên nhiên biển.
Hàng chục năm qua, cả gia đình ông Nguyễn Thành Được đều sống bằng nghề đánh bắt ven bờ ở đảo Lý Sơn.
Hơn năm qua, tuy thu nhập có ít hơn nhưng đánh bắt quanh bờ cũng giúp ông đủ trang trải gia đình.
Khi nghe tin nay mai sẽ không còn được đánh bắt ven bờ do Lý Sơn trở thành khu bảo tồn biển, ông Được vô cùng hoang mang, lo lắng.
thì nói mình thu nhóm đi sao không được bị trăng không ấy mà giờ mới không cho người

thế đây cũng giờ kiến quyền là gì
Thùng nhỏ đi sao không được, đi gần không ấy, mà giờ mới không cho vậy cũng đúng, nghĩ lo lo đấy mà. Giờ.

Với các hoạt động ngăn chặn khai thác trái phép, phục hồi hệ sinh thái, tái tạo nguồn lợi và du lịch cộng đồng.
Các hoạt động bảo tồn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống hơn 800 hộ dân đánh bắt ven bờ.
Nuôi trồng thủy hải sản trong vùng bảo tồn biển.
Ngoài ngư nghiệp, hơn 1.000 hộ sản xuất nông nghiệp sống bằng nghề khai thác cát trồng hành tỏi.
Rau màu cũng bị ảnh hưởng liên đới. Hưởng ứng, ủng hộ bảo tồn biển.
Nhưng người dân Lý Sơn cũng mong muốn được hỗ trợ tìm sinh kế cho cuộc sống mới.

ngoài ngư nghiệp hơn một hộ sản xuất nông nghiệp sống bằng nghề khai thác cát trồng hành tỏi
Là không được nữa rồi. Hàng nghìn hộ.
Dân ngư nghiệp, nông nghiệp bị ảnh hưởng nhưng Lý Sơn vẫn chưa có phương án chính thức.
Chuyển đổi nghề nghiệp, hỗ trợ việc làm cho người dân.
Những ngư dân mà sống bằng cái nghề mà khai thác ven bờ thì chúng tôi sẽ đề xuất có cơ chế cho họ.
Vay vốn để đóng vay vốn ưu đãi để đóng tàu có công suất lớn hơn vươn khơi, hoặc là những trường hợp mà ngư dân.
Không khai thác bằng tàu thuyền mà khai thác bằng những cái dụng cụ thô sơ như lạng bát hải sản.
Hay là hái rong thì chúng tôi sẽ có cơ chế chính sách đào tạo nghề cho họ để họ làm những cái việc.
Liên quan đến khu bảo tồn.
Khi ngư dân đảo Lý Sơn chưa hiểu được hết những lợi ích lâu dài từ khu bảo tồn biển.
Điều đầu tiên họ thấy được là nguồn sống bị đe dọa. Do vậy, bài toán sinh kế phải được ưu tiên.
Để người dân đồng hành và hưởng lợi lâu dài từ bảo tồn thiên nhiên biển đảo Lý Sơn.
Tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk và huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa xuất hiện những đàn voi rừng.
Đàn voi này đã tràn xuống khu vực dân cư để tìm kiếm thức ăn, tàn phá nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Theo một số người dân, từ nhiều ngày nay, đàn voi khoảng 5 con về trú ngụ tại khu vực rừng tiểu khu.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Gầm quản lý.
Cứ đến khuya, đàn voi tiến vào các dãy mì, vườn chuối của người dân thôn 2.
nằm sát tiểu khu 550 để tìm thức ăn.
Trước tình trạng đàn voi rừng liên tục về khu dân cư để tìm kiếm thức ăn và phá hoại cây trồng của người dân.
Ủy ban nhân dân xã Ia Kiết đã phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Cư Mờ Ga thường xuyên tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân cách xua đuổi đàn voi trở lại rừng.
Không chỉ tại Đắk Lắk, trong nhiều năm trở lại đây, vùng sinh cảnh sống của đàn voi trên các cánh rừng.
Thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai đã bị thu hẹp.
Nguồn thức ăn khan hiếm dẫn đến tình trạng xung đột giữa voi và người dân ngày càng nghiêm trọng.
Voi thường xuyên kéo về phá hoại cây ăn trái, tài sản của người dân, đe dọa trực tiếp tính mạng.
Ảnh hưởng đến đời sống của những hộ dân sống ven rừng thuộc huyện Định Quán, Đồng Nai.
Theo các cơ quan kiểm lâm, voi rừng thường kéo về phá rẫy của dân vào ban đêm.
Khoảng từ 21 h đến 3 h sáng ngày hôm sau.
Đàn voi rừng này có khoảng 12 đến 15 cá thể, gồm có cả voi trưởng thành và voi con.
Khi vào rẫy của dân, tổ phản ứng nhanh sẽ xuống hiện trường cùng với người dân.
Sử dụng đèn pha công suất lớn dọi thẳng vào voi, sau đó dùng loa, còi, đốt lửa để xua đuổi voi.
Nguyên nhân được xác định là do trước năm 2000, vùng hoạt động của voi trên là khoảng 50.000 hectare.
Nhưng đến nay, vùng hoạt động của voi rừng chỉ vào khoảng 34 hectare.
Dẫn đến tình trạng voi thiếu dần vùng sinh cảnh sống nên phải kéo đến gần các cánh rừng giáp khu dân cư.
Trong 2 năm qua, hơn 800 km bờ biển từ Quảng Trị đến Phú Yên.
Đã xảy ra 164 đoạn sạt lở nặng, nhiều đoạn bị sạt lở hàng trăm mét.
Và khiến cho nhiều bãi biển đẹp ở khu vực miền Trung đang phải đối mặt với nguy cơ bị biến mất.
Bãi biển Cửa Đại, Hội An, hiện tượng sạt lở diễn ra nghiêm trọng diễn ra đã nhiều năm nay.
Cả khu vực bãi tắm tan hoang, những dự án resort, khách sạn có nguy cơ trôi ra biển.
Mặc dù từng là bãi tắm nổi tiếng, thế nhưng bãi Cửa Đại giờ đang mất dần.
Dù cho chính quyền địa phương đang nỗ lực triển khai.
Các giải pháp cứu vãn.
Còn tại bãi tắm Mỹ Khê, Đà Nẵng trong những ngày này, nước biển xâm thực sâu vào đất liền gây xói lở mạnh.
Theo người dân địa phương, đây là lần đầu tiên bãi biển ở Đà Nẵng xuất hiện tình trạng sạt lở mạnh.
Như thế này.
Nếu không có giải pháp kịp thời, rất có thể bãi biển này sẽ chung số phận với bãi biển Cửa Đại.

nếu không có giải pháp kịp thời rất có thể bãi biển cửa đại
Tỉnh Gia Lai. Ít ai nghĩ rằng đây là tuyến đường qua địa bàn của một xã thuộc vùng khó khăn nằm ở huyện biên giới tỉnh Gia Lai.
Hàng trăm cột điện nối nhau trải dài gần 5 km qua địa bàn xã khiến mọi phương tiện lưu thông qua lại đều thuận tiện.
Với những người dân ở đây, ánh sáng đèn đường không chỉ tạo nên những điều thuận tiện mà còn là cầu nối để thắt chặt hơn tình làng nghĩa xóm. Thì thật sự em nói là nó rất mang.

Theo dõi thì tình hình an ninh trật tự, tình hình an toàn giao thông trên địa bàn, trên toàn tuyến thì có giảm so với những năm trước đây.
Và hiện nay thì cũng đã các xã dọc tuyến quốc lộ cũng đã nhân rộng ra như là Gia Tin, Gia Cà La, Gia Tôm.
Bằng công tác tuyên truyền để người dân hiểu và khi lòng dân đã thuận, chỉ trong thời gian ngắn.
Tuyến đường quốc lộ 19 qua các khu dân cư ở xã vùng biên giới xa xôi tại Gia Lai đã và đang bừng sáng ánh đèn đường.
Bộ mặt một vùng nông thôn cũng đã thay đổi khi ánh đèn đường mang lại nhiều hữu ích.
Với người dân ở đây, việc làm này cũng đã khẳng định sự chung tay tham gia vào cuộc vận động xây dựng nông thôn mới ở một xã thuộc vùng biên của tỉnh Gia Lai.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hàng chục hecta dứa chết bất thường tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã thành lập một tổ công tác và làm việc với đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đình.
Để làm rõ phản ánh của người dân về nhận định nguyên nhân dứa chết là do khí thải của nhà máy.
Hiện các cơ quan chức năng của Lào Cai đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm xác định nguyên nhân.
Theo ông Nguyễn Thành Sinh, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai sẽ tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác định rõ nguyên nhân của việc dứa chết có phải do khí thải hay không.
Nếu kết quả như phản ánh của nông dân, sẽ yêu cầu phía doanh nghiệp đền bù và hỗ trợ thỏa đáng cho người trồng dứa chịu thiệt hại.
Trước đó khoảng một tuần, hàng chục hecta dứa ở 6 thôn thuộc xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đến kỳ cho thu hoạch bị táp lá, thối lõi, thiệt hại cho người nông dân ước tính hàng tỷ đồng.
Qua đánh giá sơ bộ ban đầu, các cơ quan chức năng cho biết hiện tượng cháy táp lá không phải do sâu bệnh gây ra.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, nhiều thanh niên và học sinh ở các trường phổ thông trung học.
Do thiếu tiền tiêu xài nên đã sử dụng những thủ đoạn lừa đảo trên Facebook để chiếm đoạt tài sản.
Thực trạng này đang là tiếng chuông báo động cho các bậc phụ huynh và trường học trên địa bàn tỉnh.
Đây là đối tượng Ngô Mạnh Cường, sinh năm 1999, trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị lực lượng điều tra công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ với hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trên mạng xã hội Facebook. Tôi có lấy được một cái tài khoản là của bà Nguyễn Thị Cúc, lấy được tài khoản của bà Lương Thị Hồng Nghĩa, tổng cộng cả hai cái tài khoản.
Sử dụng để lừa gạt chiếm đoạt của người khác là tổng số tiền là 10 triệu đồng. Sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt tài sản, đây là một trong những thủ đoạn hết sức tinh vi khó lường.
Khiến lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn trong quá trình đấu tranh khám phá.
Chúng tôi phải huy động rất nhiều lực lượng tham gia là để điều tra cái vụ án này, kể cả công an phường để xác minh thông tin tài liệu về.
Phối hợp với ngân hàng, với các phòng ban khác để thu thập các dữ liệu về tài khoản ngân hàng.
Rồi các tài khoản Facebook, rồi các địa chỉ IP của máy tính mà đối tượng sử dụng.
Từ năm 2014 đến nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hơn 50 vụ và khởi tố 60 đối tượng tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Số tiền mà các đối tượng lừa đảo lên đến hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng nói ở đây là các đối tượng này.
Đều là sinh viên và học sinh trung học phổ thông.
Chúng tôi sẽ phối hợp với ban giám hiệu các trường trung học, với gia đình để thực hiện cái tuyên truyền giáo dục.
Để cho các em học sinh trong lứa tuổi vị thành niên hiểu rõ hậu quả pháp lý của việc sử dụng các mạng internet.
Tăng cường cái sự phối hợp giữa các cái tổ chức thực hiện cái hành vi kinh doanh mạng internet.
Để không bị lợi dụng và tích cực phối hợp với chúng tôi.
Trong việc đấu tranh đối với các loại tội phạm này.
Vấn đề lừa đảo trên mạng xã hội ở địa bàn tỉnh Quảng Trị đã đến lúc báo động.
Thủ đoạn này mặc dù không mới nhưng nhiều người sử dụng các trang mạng xã hội vì nhẹ dạ.
Chủ quan nên vẫn bị các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Vì vậy, bên cạnh việc vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Rất cần sự phối hợp giữa nhà trường và bậc phụ huynh trong việc quản lý con em mình.
Trong phần tin thế giới.
Liên Hợp Quốc hối thúc Triều Tiên tuân thủ.
Đầy đủ nghĩa vụ quốc tế.
Bầu cử Tổng thống Pháp, 5 ứng cử viên tranh luận trực tiếp trên truyền hình.
Liên Hợp Quốc vừa hối thúc Triều Tiên tuân thủ đầy đủ nghĩa vụ quốc tế.
Trong bối cảnh nước này vừa tiến hành thử một loại động cơ tên lửa mới hiệu suất cao vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Tại cuộc họp báo thường kỳ, trả lời câu hỏi về phản ứng đối với vụ thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên.
Phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ông Farhan Haq nhận định, về cơ bản, Liên Hợp Quốc mong muốn Triều Tiên tuân thủ đầy đủ các nghị quyết.
Có liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và nước này cần kiềm chế các hành động khiêu khích.
Đồng thời tuân thủ những nghĩa vụ quốc tế.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin nước này đã tiến hành thử một động cơ tên lửa mạnh mới phát triển.
Tại bãi phóng tên lửa Tongchang-ri.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã theo dõi vụ thử và nhấn mạnh rằng vụ thử thành công này.
Đánh dấu một bước tiến mới của ngành chế tạo tên lửa của Triều Tiên.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa công bố ngày 29 tháng 3 tới sẽ là thời điểm mà nước này chính thức kích hoạt.
Điều 50 Hiệp ước Lisbon, khởi động quá trình đàm phán tách khỏi EU.
Thông tin này thì lập tức khiến cho những người dân EU sống tại nước Anh càng thêm hoang mang.
Bởi những thay đổi sắp tới, nhất là trong quy định về cư trú, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống tương lai của họ.
Quá trình đàm phán sẽ được chính thức khởi động.
Vào ngày 29 tháng 3 tới, Thủ tướng Anh Theresa May sẽ gửi một bức thư.
Đến các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU như một hình thức để khởi động điều 50 của Hiệp ước Lisbon.
Trước thông tin từ phía Anh, châu Âu khẳng định đã sẵn sàng đàm phán.
Và chỉ còn chờ nước Anh gửi thư kích hoạt Brexit theo đúng thủ tục.
Chúng tôi đang chờ đợi lá thư của Thủ tướng Anh Theresa May.
Vào ngày 29 tháng 3, châu Âu đã sẵn sàng.
Hội đồng châu Âu sẽ ngay lập tức có thông báo chấp thuận khởi động đàm phán.
Và chính thức chỉ đạo cụ thể với các công việc tiếp theo với đại diện đàm phán của EU là ông Michel Barnier.
Còn đối với những người dân có quốc tịch EU đang sinh sống, học tập và làm việc tại Anh.
Nỗi hoang mang bao trùm bởi những thay đổi đang và sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của họ.
Thậm chí liên quan tới những quy định về cư trú.
ông dieterer một giáo sư người đức đã sống ở anh hai mươi tám năm cho biết

Tôi đã ở Vương quốc Anh 28 năm.
Trước khi có sự kiện Brexit, tôi thấy mình giống như mọi người, tiếng Anh tốt và tôi được đánh giá cao trong công việc.
Giờ đây tôi thấy mình bị đối xử như công dân hạng hai, không được nhìn nhận xứng đáng và thậm chí sẽ có thể bị mất việc nếu có vấn đề gì liên quan đến hộ chiếu.
Còn chị Monica đến từ Tây Ban Nha và sinh sống ở Anh từ năm 1989 lại chia sẻ.
Tôi thực sự cảm thấy đây là nơi tôi sống.
Đây là quê hương thứ hai của tôi.
Nhưng bây giờ tôi lại thấy mình đang như một người ngoài cuộc.
Và điều đó khiến tôi thay đổi hoàn toàn nhận thức về đất nước này.
Và các quy định cư trú sẽ thay đổi sắp tới nữa.
Biết sao được, đó là quy định của chính phủ.
Dù sao thì tiến trình Brexit cũng sẽ vẫn chính thức được khởi động trong hơn một tuần tới.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu ông Donald Tusk cho biết trong vòng 48 giờ đồng hồ sau khi nhận được thư thông báo chính thức từ phía Anh.
Hội đồng châu Âu sẽ gửi văn bản sơ bộ nội dung đàm phán Brexit cho 27 nước thành viên còn lại trong EU.
Quá trình chia tách của nước Anh khỏi EU sẽ diễn ra trong vòng 2 năm tới.
Dù sau thời gian đàm phán chính thức này, hai bên có đi tới một thỏa thuận nào hay không.
Trong khi đó tại Pháp, năm ứng cử viên dẫn đầu các cuộc thăm dò trong cuộc đua vào Điện Élysée đã tham gia tranh luận trên truyền hình trực tiếp.
Đây là lần đầu tiên trong nền Cộng hòa thứ năm, các ứng cử viên Tổng thống Pháp cũng được mời tham gia cùng một chương trình tranh luận trực tiếp trước khi diễn ra cuộc bầu cử vòng một.
Cựu Bộ trưởng Giáo dục Benoît Hamon đại diện cho cánh tả và Đảng Xã hội, bà Marine Le Pen, Chủ tịch Đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia.
Ứng cử viên trung dung, cựu Bộ trưởng Kinh tế Emmanuel Macron và nhà lãnh đạo phong trào cực tả nước Pháp bất khuất Jean-Luc Mélenchon.
Được chia thành 3 phần với các chủ đề mô hình xã hội, mô hình kinh tế và vị trí của Pháp trên trường quốc tế.
Trong cuộc tranh luận này, các ứng cử viên đã so sánh, tranh luận về từng vấn đề cụ thể như giải pháp cho nạn thất nghiệp, tuổi nghỉ hưu.
Tuần làm việc 35 giờ, chăm sóc y tế, cuộc chiến chống khủng bố, vấn đề tước quốc tịch, quan hệ với cường quốc như Nga và Mỹ.
Theo các cuộc thăm dò, khoảng 40% số cử tri Pháp hiện vẫn còn do dự, chưa biết bỏ phiếu cho ứng cử viên nào.
Sắp tới sẽ diễn ra hai cuộc tranh luận được truyền hình trực tiếp nữa vào các tối ngày 4 tháng 4 và 20 tháng 4 trước khi diễn ra cuộc bầu cử vòng 1 vào ngày 23 tháng 4 tới.
Tiếp tục chuyến công du châu Âu, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tới Pháp và có cuộc hội đàm với Tổng thống nước chủ nhà François Hollande tại thủ đô Paris.
Tại cuộc gặp song phương lần thứ 10 này, thì hai nhà lãnh đạo khẳng định sức mạnh của mối quan hệ Nhật-Pháp và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì sức mạnh đó dưới thời người kế nhiệm của Tổng thống Hollande.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe bày tỏ hy vọng sự gắn kết mạnh mẽ của châu Âu sẽ được duy trì.
Trong bối cảnh nhiều quốc gia khu vực sẽ tiến hành bầu cử cũng như tiến trình Anh rời Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Về phần mình, Tổng thống Pháp Hollande tái khẳng định quan điểm phản đối phổ biến vũ khí hạt nhân, chỉ trích chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên, đồng thời hoàn toàn ủng hộ Nhật Bản trong vấn đề này.
Cũng nhân chuyến thăm Pháp của Thủ tướng Nhật Bản, hai bên đã ký kết một ý định thư về hợp tác trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân song phương.
Theo kế hoạch, ông Abe sẽ có các cuộc gặp với giới lãnh đạo EU tại Bruxelles và sau đó tới Italia vào ngày mai.
Liên quan đến vụ bê bối thịt bẩn ở Brazil, Trung Quốc và Hàn Quốc vừa đưa ra quyết định ngừng nhập khẩu thịt từ nước này.
Trong khi đó, Chủ tịch Hiệp hội Ngoại thương Brazil José Augusto de Castro thừa nhận là vụ bê bối thịt bẩn này sẽ ảnh hưởng đáng kể tới hình ảnh quốc gia xuất khẩu thịt hàng đầu thế giới và sẽ rất khó để có thể lấy lại uy tín.
Trung Quốc đã đưa ra quyết định đình chỉ ngay lập tức việc nhập khẩu thịt từ Brazil và coi đây là giải pháp an toàn cho người tiêu dùng.
Trong khi đó, các nhà chức trách Hàn Quốc cũng cho biết sẽ tăng cường giám sát thịt nhập khẩu từ Brazil, đồng thời cấm nhập khẩu thịt và sản phẩm thịt gà của tập đoàn BRF đang bị cáo buộc có liên quan tới vụ bê bối. 80%
Lượng thịt gà nhập khẩu của Hàn Quốc trong năm ngoái đến từ Brazil, trong đó một nửa do tập đoàn BRF cung cấp.
Trong khi đó, Ủy ban châu Âu EC cho biết chưa đưa ra bất kỳ cảnh báo nào.
Nhập khẩu thịt của Brazil, tuy nhiên đã yêu cầu các nước thành viên tăng cường giám sát.
Hiệp hội Ngoại thương Brazil nhận định Brazil, quốc gia xuất khẩu thịt bò, thịt gia cầm số 1 thế giới và đứng thứ tư về xuất khẩu thịt lợn, sẽ rất khó khăn để cải thiện hình ảnh và lấy lại uy tín trong tương lai.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.